Liên quan đến tiến độ của Cảng hàng không quốc tế Long Thành, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai thực hiện sớm công tác giải phóng mặt bằng dự án này.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai giải ngân hết số vốn 23 tỷ đồng theo đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo tỉnh Đồng Nai phải coi đây là nhiệm vụ chính trị của tỉnh, tập trung thực hiện dự án thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ, tái định cư sân bay Long Thành.
Tỉnh Đồng Nai đang nỗ lực triển khai công tác giải phóng mặt bằng dự án, với cam kết đầu quý 2 năm 2021 sẽ bàn giao toàn bộ mặt bằng dự án cho chủ đầu tư.